Ở nơi biên cương xa xôi của Tổ quốc, những người lính mang quân hàm xanh đã và đang lặng thầm đóng góp tuổi xuân.
Gìn giữ bình yên cho mỗi thôn xóm, mỗi mái nhà.
Không chỉ chắc tay súng bảo vệ đất trời biên cương, các anh còn là giáo viên dạy cho dân chữ, là thầy thuốc chữa cho dân lành.
Nhân dịp tôn vinh Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, mời quý vị và các bạn đến với xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp.
Để tham gia lớp học cắm bản xóa mù chữ của các thầy giáo mang quân hàm xanh này.
Gần một năm nay, trên hai bản vùng cao xa xôi nhất của xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Vào các buổi tối có rất nhiều học viên là người dân tộc Mông ở các bản vùng cao của xã.
Trong đó có nhiều người đã làm cha làm mẹ, vẫn nhiệt tình rủ nhau đi học các lớp xóa mù chữ do thầy giáo mang quân hàm xanh đứng lớp.
Trung úy Lò Văn Thoại vốn là người dân tộc Lào nhưng đã học và nói thành thạo tiếng Mông.
Từ khi trở thành cán bộ vận động quần chúng đồn biên phòng Mường Lạn.
Nhờ biết tiếng địa phương mà học viên bản Nậm Lạn đã hiểu được nhiều hơn cái chữ của thầy giáo sau mỗi buổi dạy.
Tôi kiêm nhiệm trực tiếp giảng dạy.
Bước đầu chúng tôi lên vận động bà con làm cái lán che chắn cho chỗ ăn chỗ ở.
Tuy bản thân chưa được qua đào tạo ngành sư phạm, tôi cũng cố gắng phát huy kiến thức mình đã biết, truyền đạt cho bà con một cách dễ hiểu.
Khi tôi vào dạy, bước đầu không học viên nào biết chữ.
Dạy khoảng 2-3 tuần dần dần biết được.
Đến nay là cơ bản học viên biết đọc, biết viết thông thường và tính toán thông thường được.
Con đường đất treo leo đã quen thuộc với bước chân của người thầy giáo trẻ Vàng Lao Lừ.
Hàng ngày anh đến nhà văn hóa của bản để dạy con chữ cho những học trò đặc biệt.
Ở lớp học này, thầy giáo đứng lớp mặc quân phục màu xanh lá.
Còn học sinh thì ở rất nhiều độ tuổi.
Em lớn nhất hơn 30 tuổi, em nhỏ nhất cũng hơn 10 tuổi.
Có học sinh lớn tuổi hơn cả thầy giáo cũng ngồi ngay ngắn trong lớp học.
Em thì đã tham gia lớp học vào ngay.
Nhưng mà lúc vừa mới học thì cũng không biết chữ, không biết viết, giờ không biết đọc.
Nhờ các anh bộ đội chiến sĩ ở Mường Lạn lên dạy.
Nay bọn em đã biết đọc báo và biết nghe đài.
Bà con dân bản cảm ơn rất nhiều các anh bộ đội chiến sĩ.
Mình đã ngoài 30 tuổi rồi, đi học cũng ngại lắm.
Cách đây 7 năm, mình cũng từng học một khóa xóa mù.
Sau một thời gian không học đến là quên hết.
Nay được thầy giáo là bộ đội biên phòng.
Đến tuyên truyền, mình đã học được phép tính cộng, trừ, nhân, chia và có thể đọc được thành thạo văn bản.
Sau những giờ lên lớp, thầy giáo Vàng Lao Lừ lại miệt mài đến vận động bà con cho con đến lớp.
Bởi nhận thức của bà con ở đây còn hạn chế.
Cái bụng còn đang lo cho nồi cơm, cho mảnh nương, đàn lợn ở nhà nên việc tập trung cho học hành là rất khó.
Nói làm sao cho bà con dễ hiểu, dễ tiếp thu là điều khiến thầy giáo trẻ trăn trở.
Những ngày đầu tôi lên giảng dạy ở đây thì tôi thấy là.
Có rất nhiều khó khăn, đặc biệt là về cơ sở vật chất.
Đến thời điểm này thì chúng tôi vẫn đang mượn nhà văn hóa của bản để mà giảng dạy.
Cái thứ hai nữa là cái nguồn điện.
Bản Co Muông là chưa có điện, cho nên là chỉ tận dụng cái nguồn điện nước ở bản, cho nên chỉ được một bóng.
Nhiều hôm là học viên đi học thì phải mang đèn pin đi theo vì không đủ ánh sáng để học.
Giữa heo hút của núi rừng, con đường đi tìm cái chữ của người Mông ở Nậm Lạn sẽ còn nhiều gian nan.
Nhưng chắc chắn trong tương lai.
Không xa, nơi đây cuộc sống của người dân sẽ đổi thay tích cực.
Khi những học viên cùng những con chữ được thầy giáo mang quân hàm xanh ươm mầm từ hôm nay.
Sẽ lớn lên, phát huy tốt trong đời sống bản làng.